Vào thời khắc năm mới 2020 tại khu vực đảo Hòn Chuối thuộc thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Trên chuyến tàu 623 vùng 5 Hải quân diễn ra lễ mừng năm mới cho hơn 160 cán bộ chiến sĩ và phóng viên báo chí.
Đang trong hành trình thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ ở các đảo thuộc vùng Nam Hải quân Xuân Canh Tý năm 2020.
Những tiết mục văn nghệ giao lưu giữa các chiến sĩ vùng 5 Hải quân với những thành viên trong đoàn.
Đã tạo nên không khí vui tươi phấn khởi, tạo sinh khí của thời khắc mừng năm mới tràn đầy niềm tin quyết thắng.